Tại Tuyên Quang, cụm thi đua số 3 Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ước thực hiện phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc năm hai nghìn.
Dự hội nghị có các đồng chí đại diện lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo Công an 8 tỉnh.
Tuyên Quang, Bắc Giang, Bắc Cạn, Hòa Bình, Phú Thọ, Quảng Ninh, Thái Nguyên và Yên Bái.
Tại hội nghị giao ước thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2000.
Công an 8 tỉnh trong cụm đã thảo luận và thống nhất ký giao ước thi đua với 8 nội dung.
Những năm qua, phong trào thi đua của cụm đã trở thành phong trào thi đua rộng khắp.
Được duy trì thường xuyên, liên tục, gắn liền với mọi hoạt động của toàn lực lượng công an nhân dân.
Luôn bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Công an, phát huy tinh thần chủ động, sáng tạo.
Trong hình thức tổ chức triển khai thực hiện các nội dung thi đua.
Từ đó tạo chuyển biến mạnh mẽ trên tất cả các mặt công tác công an.
Phong trào đã xuất hiện nhiều mô hình điển hình tiên tiến.
Các tấm gương tiêu biểu trong học tập, rèn luyện, công tác và chiến đấu.
Để toàn lực lượng công an nhân dân học tập và noi theo.
Góp phần quan trọng vào xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ngày càng chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại.